Mọi chuyện lại không như mong đợi. Trong khuôn khổ của chương trình hôm nay, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về vấn đề này.
Theo kế hoạch của First, trong khoảng 6 tháng, dự án này sẽ ký được những hợp đồng tài trợ đầu tiên.
Tuy nhiên, cuối cùng, quy trình này đã kéo dài trong vòng 2 năm và nhiều dự án được lựa chọn đến gần đây mới nhận được kinh phí.
Cho đến hôm nay thì là có 10 tổ chức khoa học công nghệ là được dự án FIRST hỗ trợ để mà nâng cao cái năng lực nghiên cứu, triển khai.
Để mà chuyển đổi các cái mô hình tổ chức của mình theo cái hướng tự chủ.
Sau 3 lần kêu gọi thì như thế là dự án First đã tập hợp và nhận được 181 cái đề xuất.
Mà mỗi một đề xuất đấy thông thường là có ít nhất là một chuyên gia. Và.
Trung bình thì khoảng độ 3 chuyên gia một đề xuất, như thế ta có thể là trên 300 cái chuyên gia nước ngoài.
Họ biết đến dự án First và họ.
Cùng với đối tác trong nước để mà lập nên những cái dự án như vậy.
Và trong số 181 cái dự án như thế thì First đã xem xét, đã và đang tài trợ khoảng độ 28 cái đề xuất.
Và hiện nay First đã tài trợ và cho phép triển khai mà 17 cái đề xuất.
Như vậy, sau 5 năm thành lập, First mới hỗ trợ được 10 tổ chức hoạt động khoa học và công nghệ công lập.
Triển khai được 17 đề xuất mời chuyên gia giỏi nước ngoài.
Cho một số đơn vị nghiên cứu trong nước.
Con số này cũng được cho là chưa đáp ứng được so với nhu cầu thực tế hiện nay.
Nguyên nhân thứ nhất là ban đầu thì First phải hoàn thiện cái bộ máy quản lý ở ngay ban quản lý dự án First.
Thứ hai là và xây dựng các cái quy chế để mà triển khai hỗ trợ các cái tài trợ của theo từng hợp phần.
Thứ ba là cũng là cái việc mà.
Các tổ chức khoa học công nghệ công lập tiếp cận đến thông tin với việc là hướng dẫn họ.
Để lựa chọn được các tổ chức khoa học công nghệ có đủ cái năng lực, tiềm lực, có đủ cái điều kiện để nhận được tài trợ.
Vì vậy cho nên là cái việc mà thực hiện được cho đến nay mới có 10 tổ chức công lập nó là một chuyện khách quan.
Khó khăn lớn nhất của dự án First trong thời gian vừa rồi đó là cái sự hài hòa các cái quy định về quản lý tài chính.
Quản lý đấu thầu giữa cái chuẩn mực của Ngân hàng Thế giới và những quy định ở trong nước trong việc quản lý cái dòng vốn của World Bank cho Việt Nam.
Và những cái quy định về việc là đầu tư cho các hoạt động khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn liên quan đến quy trình xét duyệt và kiểm soát tài chính tương đối phức tạp như hiện nay.
nhưng không thể phủ nhận được sự hồi tập của các tổ chức khoa học công lập
Các dự án như FIRST là vô cùng cần thiết đối với các tổ chức khoa học, công nghệ công lập như hiện nay.
Nhất là khi các tổ chức này đang phải chuyển đổi hoạt động sang cơ chế tự chủ, tự chịu trách nhiệm tài chính.
Viện Nghiên cứu Điện tử Tin học Tự động hóa Vielina thuộc Bộ Công Thương là một trong những đơn vị nhận được sự hỗ trợ của First.
Để thực hiện dự án về nâng cao năng lực về thiết kế, chế tạo các hệ thống điện tử tích hợp dùng cho ngành năng lượng.
Ngành khai thác khoáng sản hầm lò.
Có thể giám sát, có thể điều hành được tất cả các hoạt động sản xuất ở dưới các công ty than hầm lò.
Cái thứ hai nữa là về phục vụ về công tác an toàn.
Thì cái này là nó phục vụ, nó gồm có cả hệ thống cảnh báo khí cháy nổ.
Thành ra là khi có cái hệ thống này thì nó sẽ cảnh báo sớm cái nguy cơ cháy nổ.
Và giúp cho công nhân sẽ rất là yên tâm trong quá trình làm việc.
Rồi bình thường ấy, làm ở dưới.
Hầm lò thì coi như là xuống một cái chỗ cách ly hoàn toàn với lại phía cuộc sống ở trên mặt bằng.
Nhưng mà với cái hệ thống điều khiển tích hợp này thì mỗi người có một cái thẻ.
Là anh có thể trao đổi được với lại phía trên.
Cái thẻ định vị này nó tương tự như là một cái chứng minh nhân dân.
Mỗi người công nhân được mang theo một cái thẻ này.
Và khi đi ở trong lò, khi di chuyển trong lò.
Thì là các cái thiết bị này sẽ được tự động và cập nhật.
Và thông truyền thông tin về trung tâm.
Và ở tại trung tâm thì là cán bộ quản lý có thể xác định được vị trí của công nhân.
Đang đeo thẻ ở vị trí nào trong hầm lò.
Và từ đó có thể là giúp khắc phục trong trường hợp mà người công nhân nó bị sự cố tai nạn.
Thì có thể nhanh chóng tìm ra vị trí của người gặp nạn.
Những thiết bị thuộc hệ thống điều khiển giám sát tập trung này.
Có tên là thiết bị chuyển mạch mạng vòng.
Có nhiệm vụ đảm nhiệm trục truyền thông chính của hệ thống.
Đang chuẩn bị được viện bàn giao cho công ty than Uông Bí.
Đây cũng là sản phẩm đầu tiên được sản xuất bằng nguồn kinh phí do First hỗ trợ.
Chúng tôi được tài trợ theo thỏa thuận.
Ban đầu là mức tối đa là 3 triệu, gần 3 triệu 200 nghìn đô.
Về phần giải ngân cho trang thiết bị của chúng tôi.
Theo cái cơ cấu ấy, trong cái phần tổng là gần 3 triệu 2 đô đấy.
Thì là cái trang thiết bị chúng tôi là khoảng độ gần 2 triệu tư.
Thế còn lại là phần đào tạo, phần tham gia hội nghị hội thảo, rồi phần hỗ trợ chế tạo mẫu hai cái hệ thống.
Là hệ thống điều khiển tích hợp cho hầm lò, rồi hệ thống điều khiển cho nhà máy nhiệt điện.
Từ thực tế trên cho thấy, việc có thêm kinh phí để nâng cao năng lực hoạt động nghiên cứu khoa học.
Là điều rất cần thiết đối với các tổ chức khoa học công nghệ công lập.
Tuy nhiên, không phải tổ chức khoa học nào cũng may mắn nhận được sự hỗ trợ này.
Bởi ngoài những khó khăn đến từ quá trình xét duyệt, thương thảo các đề xuất tài trợ.
Hay các thủ tục tài chính.
Thì một trong những khó khăn lớn nhưng lại đến từ chính các đơn vị thụ hưởng.
sản phẩm mới cho theo cái hướng nghiên cứu của mình
Khi đi vào các cái cụ thể để mà ra được những cái sản phẩm mới cho theo cái hướng nghiên cứu của mình thì thường các tổ chức khoa học công nghệ cũng chưa nhìn nhận ra một cách nó đầy đủ.
Quỹ chỉ hỗ trợ là tối đa là 30% tổng số cái vốn trong cái dự án khoa học công nghệ.
Tuy nhiên, trong 70% cái phần vốn còn lại của doanh nghiệp ấy.
Thì doanh nghiệp của chúng ta là chủ yếu là doanh nghiệp vừa và nhỏ hoặc là siêu nhỏ.
Cho nên là cái việc mà đối ứng 7.
Phần trăm đó cũng là khó khăn đối với doanh nghiệp.
Mặc dù Quỹ phát triển khoa học và công nghệ.
Hay các dự án hỗ trợ các nhà khoa học và doanh nghiệp như IPP.
First không phải là nguồn tài chính duy nhất cho hoạt động khoa học và công nghệ.
Nhưng chắc chắn là nguồn rất quan trọng.
Nhất là trong hoàn cảnh hiện nay khi ngân sách nhà nước dành cho lĩnh vực này.
Còn khiêm tốn so với các lĩnh vực khác.
Tuy nhiên, từ thực tế triển khai cho thấy.
Để phát huy vai trò của quỹ cần phải có quy chế hoạt động rõ ràng.
Cụ thể và có tính khả thi cao.
Và điều đầu tiên là phải có bộ máy đủ mạnh, có năng lực và trình độ.
Về hoạt động tài chính và hiểu rõ đặc trưng của hoạt động khoa học và công nghệ.
Đối với các đơn vị thụ hưởng cũng cần có những chuẩn bị.
Về năng lực tài chính, trình độ nhận thức, đổi mới và quản trị công nghệ.
Có như vậy, khả năng tiếp cận nguồn hỗ trợ từ quỹ mới khả thi.
Thưa quý vị, những chương trình tài trợ cho việc thương mại hóa các nghiên cứu.
Đổi mới sáng tạo R&D của doanh nghiệp từ ngân sách nhà nước như First và Natif.
Luôn được kỳ vọng sẽ có một cách thức hoạt động.
Thông thoáng, nhưng dường như cuối cùng lại trở về với cơ chế cũ.
Vì bị ràng buộc bởi các văn bản pháp luật liên quan đến việc sử dụng ngân sách.
Vâng, cơ chế và con người là hai yếu tố được nhiều người cho là mang tính quyết định.
Đến thành bại của các quỹ tài trợ cho khoa học và công nghệ.
Tuy nhiên, trong tình hình ở Việt Nam hiện nay, nếu chỉ giải quyết.
Dưới góc độ cơ chế và con người mà không thay đổi quan điểm đầu tư cho khoa học và công nghệ.
Như một dịch vụ công thì các quỹ khoa học và công nghệ có thể hoạt động.
Nhưng sẽ không có tác động lớn tới việc thay đổi bức tranh đổi mới sáng tạo ở Việt Nam.
Đến đây thì chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống xin được tạm dừng.